Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã chủ trì cuộc họp của Ban chỉ đạo thực hiện đề án tổng thể đơn giản hóa thủ tục hành chính, giấy tờ công dân và các cơ sở dữ liệu liên quan đến quản lý dân cư giai đoạn 2013-2020, gọi tắt là đề án 896, đồng thời kiểm điểm kết quả hoạt động của Ban chỉ đạo từ đầu năm đến nay và ban triển khai nhiệm vụ những tháng cuối năm.
Để cấp số định danh cá nhân cho nhóm trẻ em đăng ký khai sinh từ ngày 1 tháng 1 năm 2016, ngày luật hộ tịch và luật căn cước công dân có hiệu lực, Bộ Tư pháp đã phối hợp với Bộ Công an triển khai thí điểm phần mềm đăng ký khai sinh và cấp số định danh cá nhân cho các cơ quan đăng ký hộ tịch tại 4 tỉnh, thành phố Hà Nội, Hải Phòng, Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh và một huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
thống kê đến ngày ba mươi tháng sáu đã có một trăm hai mươi tám bốn trăm bốn mươi tám
8.440 trẻ em được đăng ký khai sinh và cấp số định danh cá nhân.
Việc cấp thẻ căn cước công dân đã được Bộ Công an triển khai thí điểm tại 16 tỉnh, thành phố từ ngày 1 tháng.
Việc thực hiện thủ tục được đánh giá nhanh chóng và đơn giản.
Đóng góp ý kiến vào báo cáo triển khai thực hiện đề án, các đại biểu cho rằng đây là đề án quan trọng.
Việc triển khai đề án chậm sẽ cản trở việc phát triển và xây dựng chính phủ điện tử.
Phát biểu kết luận cuộc họp, đồng chí Trương Hòa Bình yêu cầu các bộ ngành và thành viên của Ban chỉ đạo tiếp tục đẩy nhanh tiến độ, thực hiện các nhiệm vụ của Ban chỉ đạo theo đúng kế hoạch đề ra.
Từng bộ ngành phải thấy rõ trách nhiệm được giao để khẩn trương triển khai.
Nhấn mạnh công tác rà soát thủ tục hành chính giấy tờ công dân là công tác rất quan trọng.
Đồng chí Trương Hòa Bình cũng yêu cầu Bộ Công an khẩn trương hoàn thành rà soát thủ tục hành chính thuộc lĩnh vực quản lý, gửi Bộ Tư pháp tổng hợp.
Việc rà soát bảo đảm tính khoa học, khả thi của phương án.